Sau quá trình nhiều năm dày công nghiên cứu và lai tạo, sản xuất lúa hữu cơ ST24, ST25 đến giữa tháng 11 năm 2019 tại Hội nghị Thương mại Gạo Thế giới lần thứ 11.
Lần đầu tiên gạo ST25 của Việt Nam do ông Hồ Quang Cua và Cộng sự lai tạo đã được vinh danh là gạo ngon nhất thế giới.
Mới đây, đoàn công tác của tỉnh Bạc Liêu đã đến khảo sát thực địa khu sản xuất giống lúa ST24, ST25 của doanh nghiệp Hồ Quang.
Tại huyện Mỹ Xuyên, tỉnh Sóc Trăng, với mong muốn nông dân tỉnh Bạc Liêu sản xuất thành công giống lúa này theo mô hình lúa tôm.
Hiện nay giống lúa ST24 và ST25 được rất nhiều bà con nông dân khắp cả nước gieo xạ, không chỉ ở khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Mà kể cả bà con nông dân các tỉnh miền Trung và miền Bắc.
Bởi giống lúa thích nghi với điều kiện khí hậu thổ nhưỡng nhiều vùng đất mà chất lượng gạo ngon nên thị trường rất ưa chuộng.
Để đón được cái dòng lúa mới này mà nó có chất lượng gạo ngon như thế đó.
Thì Bạc Liêu đã qua 2 năm thử nghiệm rồi, thì có thể nói là qua 2 năm đều thành công trên cái đất lúa tôm.
Do đó mà Ủy ban tỉnh cũng đã chính thức triển khai thì cái giới diện tích quy mô lớn hơn.
Bạc Liêu cũng đã có kinh nghiệm trong canh tác lúa ST24 ST25.
Hiện nay vùng sản xuất lúa tôm gần 60.000 ha.
Đây là vùng đất rất thích hợp cho canh tác giống lúa ST24, ST25.
Đại diện doanh nghiệp Hồ Quang bày tỏ sự tin tưởng và hài lòng khi hợp tác với tỉnh Bạc Liêu.
Trong việc đưa giống lúa ST24, ST25 vào gieo xạ trên vùng đất lúa tôm của tỉnh.
Với cái việc mà nó không có xài thuốc bảo vệ thực vật đó.
Thì cái gạo Việt Nam mà sắp tới xuất đi Âu Châu là cái rất là tự do.
Tức là không có lo ngại là cái độ tồn dư của an toàn vệ sinh thực phẩm ở trong gạo nữa.
Ngoài ra thì nó như thế này.
Nó còn những cái khác là thứ nhất là năng suất nó cao.
Thứ nhì nữa là chi phí nó thấp, bởi vì nó không có xài thuốc bảo vệ thực vật.
Thứ ba nữa là thân rạ nó cứng rắn.
Thì nó ít có đổ ngã cho nên bà con nông dân dễ thu hoạch.
Với kinh nghiệm thực tế và xu hướng thị trường gạo.
Việc đưa giống lúa ST sản xuất ở vùng đất lúa tôm tại Bạc Liêu có nhiều thuận lợi.
Bởi vùng này gần sông Hậu hơn so với một số địa phương khác của vùng bán đảo Cà Mau.